Cuốn sách Một chiến dịch ở Bắc Kỳ của tác giả người Pháp thuộc dạng ký sự du ký với nội dung ghi lại những câu chuyện về con người, cảnh vật và nhiều nét phong tục tập quán tại Việt Nam trong giai đoạn cuối thế kỷ XIX.
Cuốn sách cổ vừa được nhà xuất bản Văn học cùng công ty Văn hóa Đông A chuyển ngữ và ấn hành. Một chiến dịch ở Bắc Kỳ là một cuốn sách dạng ký sự du ký, tái hiện lại con người, cảnh vật cùng những nét phong tục, tập quán, lối sống, nghề nghiệp và nếp sinh hoạt.
cuốn sách một chiến dịch ở bắc kỳ
cuốn sách một chiến dịch ở bắc kỳ